Tại Bến Tre, Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo vùng đồng bằng sông Cửu Long TechFest Mekong 2019.
Nhằm liên kết vùng, kết nối nguồn lực địa phương, khai thác tài nguyên và tạo lợi thế cạnh tranh bản địa bằng khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo.
Techfest Mekong năm nay được tổ chức với chủ đề Thích ứng, chuyển đổi, bứt phá, kết nối hệ sinh thái vùng với hệ sinh thái quốc gia và quốc tế.
Sự kiện đưa tới cái nhìn toàn cảnh về hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo vùng đồng bằng sông Cửu Long trong trạng thái bình thường mới.
Giới thiệu các mô hình điển hình kết nối hệ sinh thái, các trung tâm hỗ trợ khởi nghiệp đổi mới sáng tạo địa phương và khu vực như.
Không gian hỗ trợ khởi nghiệp đổi mới sáng tạo tỉnh Bến Tre, vườn ươm công nghệ công nghiệp Việt Nam Hàn Quốc.
Tại đây diễn ra các phiên kết nối đầu tư giữa start up với doanh nghiệp.
Chia sẻ cách thức gọi vốn cho start up và kiến nghị chính sách cho TechFresh quốc gia về khai thác tài nguyên công nghệ.
Sở hữu trí tuệ và tiêu chuẩn đo lường chất lượng, kiến tạo hệ sinh thái quốc gia.